Trong phiên họp thứ tư, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự 2015.
Đa số ý kiến đề nghị việc sửa đổi lần này phải bảo đảm khắc phục triệt để những sai sót đã được phát hiện.
Tránh tình trạng sau khi thi hành lại tiếp tục phát hiện sai sót.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo tờ trình của Chính phủ, phạm vi sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự năm 2015 lần này.
Liên quan đến 141 điều, trong đó có 43 điều sửa đổi về kỹ thuật, 97 điều sửa đổi về nội dung và bãi bỏ một điều.
Qua thảo luận, đa số ý kiến cho rằng với thời gian chuẩn bị ngắn, bên cạnh việc lùi hiệu lực của Bộ luật hình sự.
Thì còn có ba luật khác cũng phải lùi hiệu lực.
Do đó, phạm vi của dự án luật chỉ nên tập trung sửa đổi những điều khoản cần thiết nhất.
Cụ thể là sửa những quy định có sai sót rõ ràng về kỹ thuật, kết hợp xử lý những quy định chưa hợp lý hoặc khả năng khó áp dụng.
Lý do cái cơ bản để chúng ta lùi cái thời điểm mà có hiệu lực của Bộ luật Hình sự 2015 đó là do chúng ta nói là sai sót kỹ thuật.
Chứ có phải sai sót vì chính sách hình sự của nhà nước đâu.
Cũng chưa sai cái quan điểm chủ trương mà chúng ta đã thống nhất, đã xin ý kiến lần đầu.
Nên là tôi thấy là không cần thiết mở rộng phạm vi.
Liên quan đến quy định về tuổi chịu trách nhiệm hình sự, đa số ý kiến tán thành với đề nghị của Chính phủ về việc sửa đổi, bổ sung theo hướng.
Người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi chỉ phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm rất nghiêm trọng do cố ý hoặc tội phạm đặc biệt nghiêm trọng thuộc các tội danh cụ thể.
Được liệt kê tại khoản 2 điều 12 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Bởi vì cái đối tượng từ 14 và đến dưới 16 tuổi, đây là cái tuổi nó rất nhạy cảm và rất dễ bắt chước và dễ bị lôi kéo và dễ bị lợi dụng.
Nếu mà cái tuổi này mà khi vi phạm hình sự mà không được xử lý thì báo cáo với các đồng chí thì đây là một cái tiềm ẩn nguy cơ rất là lớn.
Cũng tại phiên họp, nhiều đại biểu nhất trí về việc bổ sung chất ma túy, cây có chứa chất ma túy mới xuất hiện vào dự án luật này.
Vì cho rằng thực tiễn đấu tranh phòng chống ma túy ở nước ta vừa qua cho thấy tội phạm về ma túy diễn biến phức tạp khó lường.
Thủ đoạn rất tinh vi.
Các chất ma túy vào tem giấy, bóng bay gây hậu quả rất nghiêm trọng.